Trước các thông tin về căn bệnh viêm gan cấp hay còn gọi là viêm gan bí ẩn đã được ghi nhận tại một số nước trên thế giới.
Một số luồng thông tin đã đưa ra khuyến cáo cho phụ huynh xét nghiệm men gan tìm ra virus bí ẩn.
Bộ Y tế cho biết, đến nay Việt Nam chưa ghi nhận ca bệnh và đang theo dõi sát sao.
Tuy nhiên, một số bài viết được đăng tải trên các trang mạng xã hội là khuyến cáo phụ huynh nên xét nghiệm men gan.
để phát hiện được viêm gan bí ẩn ở trẻ?
Đang nói là những bài viết này lại nhận được hàng nghìn lượt chia sẻ, quan tâm của các bậc phụ huynh.
Nhiều phụ huynh bình luận tỏ ra khá lo lắng, hoang mang, đồng thời hỏi tìm các địa chỉ mong muốn đưa con mình đi xét nghiệm men gan.
Một chuyên gia trong lĩnh vực phân tử tại tp hcm cho biết, xét nghiệm men gan là một trong những xét nghiệm sinh hóa thông thường.
Rất nhiều cơ sở y tế có khả năng xét nghiệm.
Tuy nhiên, để xác định được có phải là viêm gan bí ẩn hay không, không hề đơn giản.
Bác sĩ cần phải chẩn đoán, làm chuyên sâu, không hề dễ dàng.
Vị này khuyến cáo, phụ huynh không nên lo lắng, rối loạn vì thông tin xung quanh bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ.
Chú ý xem mình có biểu hiện gì bất thường hay không, cần thiết thì mới đi khám ở các cơ sở uy tín.
Phó giáo sư Phùng Nguyễn Thế Nguyên, trưởng bộ môn nhi trường Đại học Y Dược Tp hcm cho biết.
Xét nghiệm men gan bình thường có thể phát hiện được những tổn thương ở gan, chức năng có tốt không?
Sau đó các bác sĩ nghiên cứu nguyên nhân gan bị tổn thương, nếu nghi ngờ do.
Adeno thì tiếp tục xét nghiệm chẩn đoán.
Hiện nay muốn làm các xét nghiệm phát hiện viêm gan cấp, các cơ sở phải có phòng lab.
Làm được PCR hoặc huyết thanh chuẩn đoán, trang bị máy móc hiện đại.
Một số cơ sở y tế lớn mới làm được xét nghiệm này.
Phó giáo sư Nguyên khuyến cáo, xét nghiệm men gan chỉ có thể phát hiện được những tổn thương.
Và chức năng của gan, không thể xác định được viêm gan bí ẩn.
Phụ huynh nên chăm sóc trẻ như bình thường, nếu có các triệu chứng sốt, mệt mỏi, vàng da.
Thì nên đưa con đến các cơ sở y tế uy tín để được điều trị.
Đồng thời phụ huynh nên đưa con đi trích ngừa đầy đủ như viêm gan A, B.
Vì những tác nhân này cũng rất nguy hiểm.
Trước đó, Sở Y tế tp hcm cũng đề nghị các cơ sở y tế, đặc biệt các bệnh viện chuyên khoa nhi.
Tăng cường phát hiện các trường hợp trẻ bị viêm gan cấp, hội trần với Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Và đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford để thu thập thông tin và bệnh phẩm.
Tiến hành kỹ thuật xét nghiệm PCR và kỹ thuật metagenomic tìm tác nhân gây nhiễm như adenovirus.
Và các tác nhân khác nếu có.
Chuyên gia y tế cho rằng nếu virus adeno là nguyên nhân của viêm gan cấp bí ẩn.
Thì Việt Nam không thể tránh khỏi sự xâm nhập của căn bệnh này.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Liên tri hội truyền nhiễm tp hcm cho rằng.
Nếu các ca viêm gan cấp này xuất hiện ở các nước nghèo.
Người ta sẽ chấp nhận như một ca viêm gan cấp thông thường mà không biết chính xác nguyên nhân.
Tuy nhiên, những ca viêm gan bí ẩn ở trẻ lần này xuất hiện đầu tiên ở các nước tiên tiến.
Nên ngành y tế có năng lực để xét nghiệm xác định.
Đến nay, nghi phần lớn nhất tập trung vào virus adeno type 41 và gây ra viêm gan cấp bất thường ở trẻ nhỏ.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh nhận định, nếu virus adeno là nguyên nhân của viêm gan cấp bí ẩn.
Thì chắc chắn virus này đã lây cho rất nhiều người tại quốc gia có ca bệnh lưu hành.
Khi virus adeno tấn công, có người bị đau bụng tiêu chảy, viêm hô hấp.
Cũng có khi virus nhảy vào gan khiến người bệnh bị viêm gan.
Trường hợp adeno gây viêm gan ở trẻ nhỏ, phần lớn đều tự hết bệnh.
Nhưng có một tỷ lệ chưa xác định được bị viêm gan cấp, phải ghép gan hoặc có ca tử vong.
Tuy nhiên, những con số được báo cáo trên toàn thế giới cho thấy số trẻ mắc phải và nguy kịch không nhiều.
Đến nay có khoảng 300 trường hợp được báo cáo, phần lớn đã hồi phục.
Nếu thực sự là virus adeno, chúng ta sẽ không cản được, chạy trời không khỏi nắng.
Adeno lây qua đường hô hấp nên sẽ đến Việt Nam nhanh.
Vậy khi virus đến chúng ta phải làm gì? Chỉ có rửa tay, đeo khẩu trang đúng cách, bác sĩ Khanh nói.
Ông nói thêm, trong tình huống virus xâm nhập, nếu cơ địa của người Việt Nam không bị adeno tấn công vào gan nhiều.
Người nhiễm sẽ có biểu hiện như cảm cúm.
Nhóm nguy cơ là trẻ nhỏ có cơ địa đặc biệt, mang bệnh lý chuyển hóa hoặc bị viêm gan B sẵn.
Virus adeno tấn công sẽ khiến gan tổn thương nghiêm trọng hơn.
Trẻ bắt buộc phải được điều trị tại bệnh viện như các ca viêm gan cấp virus khác, giúp gan hồi phục dần.
Phụ huynh tuyệt đối không cho trẻ uống thuốc tùy tiện.
Ví dụ trẻ bị viêm gan mà cho uống paracetamol thì gan sẽ bị hư ngay, nguy kịch thêm.
Bác sĩ Khanh khuyên phụ huynh không nên hoang mang.
Quan trọng nhất, cha mẹ cần đưa trẻ đi bệnh viện ngay lập tức khi phát hiện trẻ vàng da toàn thân hoặc nước tiểu sẫm màu.
Ông nói dù viêm gan cấp bí ẩn hay không.
Thì trẻ có các dấu hiệu trên bắt buộc phải đến bệnh viện để bác sĩ chuyên gan điều trị.